Trước việc Triều Tiên đối mặt với cơn khủng hoảng mang tên COVID-19.
Mới đây Trung Quốc cũng cho biết sẵn sàng cung cấp mọi hỗ trợ cho nước láng giềng để ứng phó với đại dịch.
Cụ thể, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên vào hôm 13 tháng 5 cho biết.
Chính phủ Trung Quốc theo dõi chặt chẽ dịch bệnh ở Triều Tiên.
Duy trì liên lạc với Bình Nhưỡng và bảo vệ cuộc sống, sức khỏe của công dân Trung Quốc.
Ông Triệu Lập Kiên nhắc lại việc Bắc Kinh sẵn sàng giúp đỡ Triều Tiên vượt qua khủng hoảng SARS-CoV-2.
Sau khi nước này ban bố tình trạng khẩn cấp quốc gia.
Với tư cách là đồng chí, láng giềng và bạn bè, Trung Quốc sẵn sàng hỗ trợ và hỗ trợ đầy đủ cho Triều Tiên.
Trong cuộc chiến chống dịch, ông Kiên nhấn mạnh.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết thêm.
Hai quốc gia có truyền thống tốt đẹp trong việc giúp đỡ lẫn nhau.
Bắc Kinh vô cùng biết ơn sự ủng hộ vững chắc của Triều Tiên kể từ khi đại dịch bùng phát lần đầu.
Và thông cảm sâu sắc với tình hình hiện tại của đất nước này.
Khẳng định của Trung Quốc diễn ra trong bối cảnh Triều Tiên đang ban bố tình trạng khẩn cấp quốc gia.
Sau khi phát hiện có ca dương tính với SARS-CoV-2.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin là có tới 18.000 người được phát hiện.
Có các triệu chứng sốt trong ngày 12 tháng 5, khoảng 350.000 người đã báo cáo các triệu chứng tương tự.
Kể từ cuối tháng 4.
Trong đó, 187.800 người vẫn đang được điều trị cách ly.
Đợt bùng phát mới nhất tập trung xung quanh thủ đô Bình Nhưỡng.
KCNA còn cho biết đã có 6 người chết sau khi bị sốt.
Trong đó có một trường hợp dương tính với biến thể Omicron.
Các trường hợp sốt đều không rõ nguyên nhân và không rõ có bao nhiêu trường hợp sốt do covid.
Theo South China Morning Post, Triều Tiên dường như không có đủ thiết bị xét nghiệm COVID-19.
Và một đợt bùng phát lớn có thể gây ra ảnh hưởng nặng nề đến quốc gia.
Khoảng 28 triệu dân mà dường như chưa ai tiêm chủng ngừa.
Có thể nhìn thấy hiện tại Trung Quốc là đối tác thương mại chính của Triều Tiên.
Tuy nhiên, quốc gia đông dân nhất thế giới cũng đang phải chiến đấu với đợt bùng phát.
Của biến thể Omicron ở nhiều thành phố, đặc biệt là Thượng Hải và Bắc Kinh.
Do đó, ngoài việc sát cánh cùng láng giềng chống dịch.
Hy vọng với sự góp sức của các quốc gia khác, 28 triệu dân Triều Tiên sẽ được sớm tiêm vaccine.
Triều Tiên đối mặt với làn sóng COVID-19 khốc liệt nhất đang được cả thế giới dành sự quan tâm.
Mới đây trước báo chí, nhà lãnh đạo Kim Jong-un tuyên bố.
Đất nước đang đối mặt với biến cố lớn do sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Cụ thể, để khẳng định đây là biến cố lớn do sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un cũng yêu cầu các nhà chức trách học hỏi kinh nghiệm chống dịch.
Tại một số nước, trong đó có Trung Quốc.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un trấn an người dân, khẳng định Triều Tiên sẽ sớm vượt qua làn sóng dịch bệnh này.
Đồng thời cho rằng có thể kiểm soát được dịch khi mà nước này đang siết chặt các biện pháp.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA công bố số liệu được cập nhật từ ngày 13 tháng 5.
Sau khi nhà lãnh đạo Kim Jong Un chủ trì một hội nghị của Bộ Chính trị Đảng Lao động Triều Tiên trước đó cùng ngày.
Nhằm ra soát hệ thống chống dịch trong nước.
Theo KCNA, ông Kim Jong-un nhấn mạnh rằng sự lây lan của loại virus nguy hiểm là biến cố lớn kể từ khi lập quốc.
Trong khi đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đã đưa tin có tổng cộng khoảng 524.440 người dân.
Có triệu chứng sốt từ cuối tháng 4 đến ngày 13 tháng 5.
Trong đó có 243.630 người đã khỏi hoàn toàn, cùng khoảng 280.810 người đang được điều trị.
Tính đến thời điểm hiện tại, số ca tử vong do Covid-19 tại Triều Tiên là 27 ca.
Ngày 12 tháng 5 vừa qua, Triều Tiên chính thức thông báo đợt bùng phát dịch COVID-19 đầu tiên kể từ tháng 1 năm 2020.
Liên Hợp Quốc ngày 13 tháng 5 khẳng định sẵn sàng hỗ trợ Triều Tiên đối phó với dịch COVID-19.
Phó phát ngôn viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Ông Farhan Haq khẳng định Liên Hợp Quốc sẽ cam kết sẵn sàng cùng với các đối tác nhân đạo.
Hỗ trợ người dân Triều Tiên về Covid-19 cùng các vấn đề khác trong bối cảnh khó khăn có khả năng.
Đã trầm trọng thêm từ khi dịch bùng phát và đóng cửa biên giới vào hồi năm 2000.
Ông cho biết Liên Hợp Quốc đang theo dõi tình hình dịch bệnh tại Triều Tiên.
Giữ liên lạc với các đại diện Triều Tiên về vấn đề này.
Với mỗi đất nước, khi trải qua làn sóng Covid-19 đang lan rộng khắp.
Những nỗi đau thiệt hại về người và của.
Với con số 21 ca tử vong do Covid-19, với hơn 174.000 người trên cả nước bị sốt.
Triều Tiên cũng không ngoại lệ.
Hy vọng người dân cùng nhà lãnh đạo đứng đầu Triều Tiên sẽ vững vàng đối diện với Covid-19.
Và có những phương án ngăn ngừa lây nhiễm một cách an toàn.